Chiều ngày 31 tháng 12, Bộ Tài chính đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc động viên khóa sổ quyết toán cuối năm 2000.
Theo đó, năm nay là năm đầu tiên vượt nhiều mục tiêu thu quan trọng.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Theo thống kê của Tổng cục Thuế, đến 14 giờ chiều ngày 31 tháng 12, số thu ngân sách nhà nước ước đạt 1.263.843 tỷ đồng.
Dự kiến đến hết ngày cuối cùng của năm, số thu nội địa ước đạt 1.268.000 tỷ đồng, vượt 8,6% dự toán.
Cùng ngày, tổng thu ngân sách tính đến 14 giờ đạt trên 1 triệu 539 nghìn tỷ đồng, vượt 9,1%.
Đáng chú ý năm nay, thu nội địa của 63 trên 63 tỉnh, thành phố đều vượt dự toán.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định đây là một năm toàn diện của ngành thuế và hải quan.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị trong thời gian tới cần tiếp tục triển khai các luật quản lý thuế.
Nghị quyết xóa nợ.
Đã ban hành, áp dụng công nghệ thông tin trong thu chi ngân sách, đẩy mạnh hóa đơn điện tử.
Bớt thuế khoán, tăng thu cũng như làm tốt công tác dự toán thu một cách xác thực.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ thu ngân sách năm 2020.